Kết thúc 20 ngày triển khai dự án thí điểm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ Bio Nano của Nhật Bản.
Mới đây, các chuyên gia đã công bố những số liệu thống kê, kết quả của dự án.
Theo đó, sau 20 ngày thí điểm xử lý ô nhiễm môi trường sông Tô Lịch bằng công nghệ Nano Bioreactor.
Độ dày lớp bùn ở sông Tô Lịch đã giảm đi đáng kể.
Cụ thể, tại điểm B cách cầu Hoàng Quốc Việt 50 m, độ dày bùn giảm từ 91,3 cm xuống 72 cm.
Tại điểm C cách 110 m, độ dày giảm từ 96,7 cm xuống còn 76 cm.
Tại điểm D cách 210 m, độ dày bùn giảm từ 87,7 cm xuống còn 79 cm.
Theo nhận định của các chuyên gia, mùi của nước sông cũng giảm đáng kể dựa trên các chỉ số nồng độ NH3 mùi khai và H2S mùi trứng thối.
Những chỉ số trên bước đầu có thể coi là những tín hiệu hết sức tích cực.
Hứa hẹn sẽ đem lại nhiều kết quả khả quan hơn trong việc cải tạo lại không chỉ sông Tô Lịch nói riêng.
Mà còn cả hệ thống sông ngòi của Việt Nam.